Kính chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường sau ổn định và suy yếu chậm dần.
Các tỉnh miền Bắc còn chịu ảnh hưởng kết hợp của hội tụ gió mực 1.500 m.
Nên về chiều tối đến sáng sớm, tại các tỉnh vùng núi sẽ có mưa, mưa rào.
Tại khu vực đồng bằng có mưa nhỏ kèm theo sương mù.
Và ban ngày nhiệt độ trưa và chiều sẽ tăng lên ở ngưỡng 23 hai mươi sáu độ.
Sau đó khi không khí lạnh suy yếu, nền nhiệt tiếp tục tăng khoảng từ 2 đến 4 độ.
Trong hai ngày là 14 và 15 tháng 12.
Phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới có mưa rào ở vùng núi.
Đồng bằng chỉ có mưa nhỏ vào thời điểm từ chiều tối đến sáng sớm.
Đêm và sáng trời lạnh, ban ngày ấm áp với nhiệt độ cao nhất ngày mai là 24 hai mươi bảy độ.
Có nơi cao hơn. Sau đó nền nhiệt tăng chậm mỗi ngày một độ trong 2 ngày tiếp theo.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, trong 3 ngày tới về đêm và sáng.
Có mưa nhỏ rải rác, trời ở ngưỡng lạnh.
Mai nhiệt độ có thể tăng lên ở ngưỡng 25 28 độ lúc trưa chiều, có nơi cao hơn, trời ấm áp.
Sau đó tăng chậm mỗi ngày 1 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, mưa nhỏ cũng có thể xuất hiện ở các tỉnh phía Bắc về đêm và sáng.
Sau đó vào ban ngày, nhiệt độ ban trưa phổ biến không vượt quá ngưỡng 32 độ.
Còn đối với các tỉnh Tây Nguyên, thời tiết 3 ngày tới phổ biến không mưa, ngày nắng, trời rét về đêm và sáng với nhiệt độ dưới 20 độ.
Sau đó vào ban ngày trời nắng với nhiệt độ ban trưa từ 28 đến 31 độ.
Còn đối với các tỉnh thuộc Nam Bộ, chiều tối sẽ có mưa rào và dông vài nơi, ban ngày trời khá nóng vào thời điểm ban trưa.
Với nhiệt độ cao nhất có thể tăng lên ở ngưỡng 30 ba mươi ba độ, có nơi cao hơn.